Khi được nói lời sau cùng, ông Trần Quý Thanh, Chủ tịch Tân Hiệp Phát cho rằng đã ân hận về những gì xảy ra trong vụ án và sẵn sàng chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Khi nhắc đến một người phụ nữ đặc biệt, ông bỗng rơi nước mắt và mong muốn có cơ hội để sửa sai, tiếp tục đóng góp.
Phiên xét xử sơ thẩm đầu tiên.
Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử ông Trần Quý Thanh và hai con gái về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại.
Tại tòa, ông Thanh nói mình không có tội, ông không cho vay mà mua bán đất với các bị hại.
Được xét hỏi đầu tiên, ông Trần Quý Thanh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Xin xem xét cho ông vì đã lớn tuổi, mắt kém, trí nhớ giảm nên cho phép bị cáo sử dụng tài liệu của mình.
Ông Thanh nói sẽ trình bày chậm nhưng xin.
Hội đồng xét xử cho bị cáo trình bày hết.
Hội đồng xét xử giải thích rằng đây là phần hỏi nên hội đồng xét xử sẽ hỏi, bị cáo trả lời các câu hỏi.
Nếu thấy hội đồng xét xử đã hỏi mà nội dung không đầy đủ thì bị cáo có quyền trình bày.
Hội đồng xét xử hỏi ông Thanh có xác lập quan hệ vay mượn với ông Lâm Sơn Hoàng hay không?
Ông Thanh nói, lúc xảy ra sự vụ thì bị cáo ý thức là không sai.
Nhưng khi viện kiểm sát giải thích thì bị cáo nhận thức được hành vi của mình là sai.
Hội đồng xét xử giải thích rằng hội đồng xét xử chỉ hỏi bị cáo có cho ông Hoàng vay tiền hay không.
Chưa nói đến việc nhận thức như thế nào.
Sau đó ông Thanh cho biết ông Hoàng đến gặp ông đề nghị vay 150 tỷ, lãi suất 3%.
Bị cáo nói muốn vay cứ ra ngân hàng vay cho lãi suất thấp.
Ở đây bị cáo chỉ mua bán.
Ông Hoàng có bốn tài sản.
Trước khi ông Hoàng đến, môi giới có giới thiệu bốn tài sản thì bị cáo quan tâm.
Mới gặp ông Hoàng, ông Thanh khai.
Hội đồng xét xử hỏi ông Nguyễn Hoàng Phú, người môi giới cho ông Lâm Sơn Hoàng gặp ông Trần Quý Thanh.
Ông Phú khai, ông Hoàng gặp ông khi có nhu cầu vay tiền và thế chấp bằng 4 lô đất.
Tôi trình bày với ông Thanh thì ông Thanh không có nhu cầu cho vay.
Sau đó tôi đưa ông Hoàng đến gặp ông Thanh, nội dung hai bên làm việc tôi không biết.
Sau đó ông Hoàng nói đã vay được tiền của ông Thanh và trả phí môi giới cho tôi, ông Phú nói.
Khi được hỏi sau khi ông Hoàng vay được tiền.
Thì ông Hoàng có trao đổi với ông Thanh hay không, ông Phú nói.
Chủ tọa hỏi ông Phú có thỏa thuận gì với ông Hoàng không?
Thì ông Phú trả lời thỏa thuận là 3% lợi nhuận.
Chủ tọa nói cho vay thì lãi suất chứ làm gì có lợi nhuận.
Thì ông Phú nói không xác định được là mua bán hay vay.
Sau đó ông Hoàng nói vay được và trả tiền môi giới cho tôi.
Được xác định là bị hại trong vụ án.
Ông Lâm Sơn Hoàng xác định quan hệ với ông Thanh là quan hệ cho vay.
Trong đó ông là người vay.
Ông vay của ông Thanh là 115 tỷ đồng, đã trả lãi 43,7 tỷ đồng.
Tại tòa, ông Hoàng xác nhận về phần dân sự.
Ông Hoàng trả lại tiền vốn vay cho ông Trần Quý Thanh là 115 tỷ đồng.
Và nhận lại 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ông Hoàng cho biết bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nêu trên.
Chỉ mới chuyển cho ông Thanh trên giấy tờ.
Còn thực tế, ông vẫn đang quản lý sử dụng.
Chủ tọa giải thích nếu tại tòa hai bên thống nhất được số tiền vay.
Thì tòa ghi nhận sự thỏa thuận.
Còn nếu không thống nhất được thì tòa sẽ tách ra thành vụ án dân sự khác.
Sau khi hỏi ông Lâm Sơn Hoàng.
Hội đồng xét xử trở lại hỏi ông Trần Quý Thanh.
Ông Thanh vẫn khẳng định là không cho vay.
Và ông đã chuyển khoản cho ông Hoàng 115 tỷ để mua 4 mảnh đất của ông Hoàng.
Chủ tọa hỏi nếu mua bán vì sao lại bị trừ vào số tiền ban đầu.
Và chuyển tiền lãi bao nhiêu lần.
Ông Thanh cho rằng do ông Hoàng đề nghị cho ông Hoàng mua lại.
Trong khoảng thời gian 3 tháng nên xin đặt cọc.
Bị cáo không có tội, ông Thanh nói.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng.
Ông Trần Quý Thanh cảm ơn hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát đã phân tích để bị cáo biết rõ sai lầm của mình.
Ông Thanh nói, ông đã trưởng thành từ cô nhi viện.
Và trải qua cuộc sống nhiều năm thăng trầm.
Biến cố và bị cáo đã trả giá.
Nhưng vẫn luôn học hỏi, làm tấm gương cho các con.
Ông nói ân hận về những gì xảy ra trong vụ án.
Và sẵn sàng chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Đối với gia đình của bị cáo.
Lao động là giá trị cốt lõi.
Lao động là vinh quang, là sứ mệnh.
Bị cáo với gia đình, cùng gia đình làm việc hàng chục năm.
Với mong muốn đóng góp cho xã hội thông qua nghĩa vụ ngân sách.
Tạo công ăn việc làm trực tiếp và gián tiếp.
Trong hệ thống phân phối bà con nông dân.
Gia đình của bị cáo có chung sứ mệnh.
Mong muốn xây dựng một tập đoàn của Việt Nam vươn xa thế giới.
Nên các nhu cầu của từng thành viên được duy trì ở mức tối giản.
Không tiêu dùng phung phí, xa hoa.
Ai cũng phải chết và không mang theo gì.
Dù 70 tuổi nhưng bị cáo vẫn làm việc vì muốn đóng góp cho xã hội.
Bị cáo muốn đóng góp để lại cho xã hội sự tự hào về thương hiệu Việt.
Ông Thanh trình bày.
Cũng theo ông Thanh, vụ việc này không làm thay đổi quyết tâm.
Nguyện vọng của ông.
Ông Thanh khẳng định mình không bỏ cuộc và thẳng thắn nhìn nhận sai lầm.
Và mình sẽ cố gắng vượt qua.
Bị cáo xót xa và biết ơn người vợ mình đã 70 tuổi.
Lại bị tai biến nhưng lại phải nhận điều hành công việc trong công ty.
Trong hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Bị cáo không có ý định dùng những thành công, đóng góp của mình.
Để biện minh cho sai lầm của mình.
Bị cáo mong muốn hội đồng xét xử cho bị cáo cơ hội sửa chữa sai lầm của mình.
Để tiếp tục đóng góp.
Ông Trần Quý Thanh xúc động nhắc về người vợ của mình.
Bà Trần Ngọc Bích cảm ơn hội đồng xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát đã phân tích để bà nhận thức rõ về hành vi sai của mình.
Người ba đáng kính của bị cáo là người làm gương.
Người nói với bị cáo là ba chọn làm việc.
Và sống tại Việt Nam.
Để xây dựng được doanh nghiệp Việt Nam tự hào với quốc tế.
Ba của bị cáo còn khuyên cá nhân bị cáo.
Và chị của bị cáo là các con là con gái.
Nên chọn con đường để dễ dàng.
Thay vì tham gia doanh nghiệp đầy rủi ro và thách thức.
Tuy nhiên, sống là phải hết mình để cống hiến cho xã hội.
Không phải để cho riêng mình.
Phải có đóng góp gì cho đất nước.
Cho dù nhỏ hay lớn.
Không tiết chế vừa đủ.
Vì chết cũng không mang được gì, bà Bích nói.
Bà Bích nói rất hối tiếc cho cái sai của mình.
Đây là trải nghiệm giúp bà trưởng thành hơn.
Bà Bích xin hội đồng xét xử xem xét.
Và có đề nghị khoan dung cho ba.
Trị và cho cá nhân bị cáo.
Để có thêm cơ hội bù đắp.
Sửa chữa cho các giá trị còn thiếu sót.
Chưa hoàn thiện trong thời gian qua.
Trong khi đó, bà Trần Uyên Phương cho biết.
Đã trải qua các giai đoạn thăng trầm về mặt cảm xúc.
Và đã chất vấn bản thân rất nhiều.
Bị cáo là tác giả.
Là doanh nhân Việt đầu tiên viết sách tiếng Anh.
Xuất bản tại Mỹ.
Kể câu chuyện kinh doanh.
Sự tự hào về thương hiệu.
Bị cáo vẫn được các nữ tạm giam chung buồng.
Đánh giá là người kỷ luật nghiêm khắc với bản thân.
Ngày hôm nay đứng đây.
Bị cáo vẫn khẳng định với chính mình một ngày còn thở.
Là một ngày còn cống hiến.
Tất cả kết quả và sự ghi nhận trên.
Bị cáo vừa nêu đều được học từ ba bị cáo.
Khi đang sống và làm việc với ông.
Bà Uyên Phương chia sẻ.
Bà Uyên Phương thừa nhận rất hối tiếc.
Vì sai lầm của mình.
Và qua đó giúp bà trưởng thành hơn.
Bà Phương cũng xin hội đồng xét xử.
Xem xét giảm nhẹ cho ba và em của mình.
Trong thời gian lắng nghe hai con gái nói lời sau cùng.
Ông Trần Quý Thanh nhiều lần rơi nước mắt vì xúc động.
Theo viện kiểm sát.
Căn cứ lời khai của các bị cáo.
Có cơ sở xác định trong thời gian.
Từ năm 2019 đến năm 2020.
Ông Trần Quý Thanh, bà Trần Ngọc Bích.
Và bà Trần Uyên Phương.
Thông qua môi giới đã cho các ông bà.
Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung.
Đặng Thị Kim Oanh vay tiền.
Tiền này cho vay với lãi suất là 3% một tháng.
Nhưng yêu cầu các chủ tài sản.
Dự án phải thực hiện việc ký kết hợp đồng.
Chuyển nhượng tài sản.
Cổ phần của dự án.
Để che giấu bản chất của việc cho vay.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc.
Nợ lãi theo thỏa thuận.
Cam kết bán lại.
Thì các cha con ông Thanh đã nại ra các lý do.
Để không trả lại tài sản cho chủ gia sản.
Tổng giá trị tài sản mà các bị cáo chiếm đoạt được của bốn bị hại.
Là 1.048 tỷ đồng.
Cụ thể vụ thứ nhất.
Thông qua người môi giới là Nguyễn Hoàng Phú.
Các bị cáo cho ông Lâm Sơn Hoàng vay 115 tỷ đồng.
Bằng việc ký kết hợp đồng.
Giả cách chuyển nhượng có công chứng.
Sang tên từ ông Lâm Sơn Hoàng.
Vợ chồng anh Nguyễn Hữu Nghĩa.
Cháu của ông Hoàng.
Cho bà Trần Uyên Phương 4 thửa đất.
Tại xã Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Với lãi suất là 3% một tháng.
Lãi phạt chậm là bốn năm.
Giả cách bằng các cam kết bán lại.
Khi ông Lâm Sơn Hoàng chuẩn bị.
Đủ số tiền để trả.
Thì phía ông Trần Quý Thanh lấy lý do.
Ông Lâm Sơn Hoàng chậm trả.
Không cho chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt là hơn 80 tỷ đồng.
Vụ thứ hai.
Thông qua người môi giới là Đoàn Nguyễn Minh Hoàng.
Các bị cáo cho ông Nguyễn Huy Đông vay 80 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng.
Giả cách chuyển nhượng có công chứng.
Từ ông Nguyễn Huy Đông.
Cho bà Trần Uyên Phương hai thửa đất.
Tại địa chỉ là 643 và 647.
Kinh Dương Vương, phường An Lạc.
quận Bình Tân, tp hcm.
Số tiền vay này cũng phải trả lãi suất.
Là 3% một tháng.
Lãi phạt chậm trả bốn năm.
Giả cách bằng các cam kết bán lại.
Đến khi ông Nguyễn Huy Đông.
Chuẩn bị đủ 80 tỷ để nhận lại.
Hai thửa đất thì các bị cáo yêu cầu.
Phải trả thêm 15 tỷ.
Không cho chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt là hơn 38 tỷ đồng.
Vụ thứ ba.
Thông qua người môi giới là Nguyễn Phi Long.
Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương.
Cho ông Nguyễn Văn Trung vay 35 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách.
Chuyển nhượng có công chứng.
Từ ông bà Lâm Hoàng cho Trần Uyên Phương.
Thửa đất được tách từ thửa đất 4.

Quận Bình Tân, tp hcm.
Thửa đất trên, ông Nguyễn Văn Trung.
Đã mua của ông bà Lâm Hoàng.
Trước đó chưa làm thủ tục sang tên.
Với lãi suất là 3% một tháng.
Đến khi ông Nguyễn Văn Trung.
Chuẩn bị đủ 35 tỷ.
Để nhận lại 29 thửa đất.
Thì các bị cáo yêu cầu phải trả thêm.
tỷ, không cho chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt là hơn

Vụ thứ tư, thông qua người môi giới là.
Nguyễn Hoàng Phú, các bị cáo cho bà.
Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Kim Oanh vay 500 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng.
Cổ phần công ty Minh Thành.
Thỏa thuận hứa chuyển nhượng, hứa.
Nhận chuyển nhượng dự án Nhơn Thành cho bà.
Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Phía công ty TCS, công ty thuộc tập.
Lãi suất là 3% một tháng.
Lãi phạt chậm trả là 4,5% một tháng.
Che đậy bằng các cam kết.
Bán lại. Đến khi.
Phía bà Đặng Thị Kim Oanh chuẩn bị đủ.
Số tiền 500 tỷ thì phía ông Trần.
Quý Thanh lại ra các lý do vi.
Phạm các điều khoản hợp đồng.
Nên mất quyền mua lại, không cho chuộc lại.
Tài sản. Giá trị chiếm đoạt.
Dự án Minh Thành là hơn
tỷ đồng. Giá trị chiếm đoạt.
Dự án Nhơn Thành là hơn
Tỷ đồng. Trong vụ án này.
Bị can Trần Quý Thanh là người phải chịu.
Trách nhiệm chính. Tiếp theo là bị cáo Trần.
Uyên Phương và Trần Ngọc Bích. Đối với.
Các ông bà Nguyễn Hoàng Phú.
Đoàn Nguyễn Minh Hoàng, Nguyễn Phi Long.
Là các cá nhân môi giới để.
Các bị hại vay tiền của ông Trần Quý Thanh.
Như đã nêu trên và được hưởng tiền.
Môi giới theo thỏa thuận dựa trên số tiền.
Vay, Nguyễn Phi Long được hưởng.
Trăm triệu đồng từ khoản vay của Nguyễn.
Văn Trung, Đoàn Nguyễn Minh Hoàng.
Được hưởng 2,5 tỷ đồng.
Nguyễn Hoàng Phú được hưởng 23,65 tỷ đồng.
Từ khoản vay của bà Đặng Thị Kim Oanh.
Và ông Lâm Sơn Hoàng.
Tuy nhiên, sau khi môi giới thì.
Nguyễn Hoàng Phú, Đoàn Nguyễn Minh Hoàng.
Nguyễn Phi Long không biết mục đích.
Của ông Trần Quý Thanh và đồng phạm.
Đưa ra các lý do để chiếm đoạt tài sản.
Những người này cũng không có hành vi.
Giúp ông Trần Quý Thanh và đồng phạm.
Chiếm đoạt tài sản nên không có.
Căn cứ xử lý về hình sự đối với.
Phú Hoàng Long.
Từ đó, viện kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên phạt ông Trần Quý Thanh.
Chín đến 10 năm tù, Trần Uyên Phương.
Từ 5 đến 6 năm tù, Trần Ngọc Bích.
Từ 4 đến 5 năm tù về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Về phần dân sự, đại diện Viện Kiểm sát.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên.
Theo quy định của pháp luật.